Ngày 26 tháng 7 tại không gian Nhà văn hóa Lao động thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam và Hội Văn học Nghệ thuật Lâm Đồng tổ chức khai mạc.
Và trao giải Liên hoan ảnh nghệ thuật khu vực miền Đông Nam Bộ lần thứ 27 năm 2019.
Với chủ đề Đất nước con người miền Đông hội nhập và phát triển.
Liên hoan lần này nhận được gần 1.600 tác phẩm ảnh nghệ thuật của hơn 230 tác giả tham dự.
Với các thể loại phong cảnh chân dung, cuộc sống đời thường.
Ban tổ chức đã chọn 180 tác phẩm chất lượng của 94 tác giả vào vòng chung khảo.
Liên hoan ảnh nghệ thuật sẽ diễn ra đến hết ngày 4 tháng 8.